Tại Quảng Bình, hai trận lũ liên tiếp vừa qua đã để lại những thiệt hại nặng nề không chỉ về người.
Tài sản mà cả hệ thống giao thông tại địa phương, làm ảnh hưởng đến việc đi lại và sinh hoạt của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Quốc lộ 12A là tuyến đường huyết mạch nối quốc lộ 1A với các huyện miền Tây của tỉnh Quảng Bình.
Hàng ngày có hàng vạn phương tiện lưu thông qua đây.
Tuy nhiên, sau hai trận mưa lũ liên tiếp vừa qua, tuyến đường hư hỏng nhiều.
Việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn. Trước đấy thì chưa bị mà vì 2007 cũng có lũ nhưng mà có đâu.
Để bảo đảm an toàn cho các phương tiện lưu thông qua lại.
Ngành giao thông vận tải tỉnh Quảng Bình đang nỗ lực sửa chữa.
Tuy nhiên, việc khắc phục hiện chỉ mang tính chất tạm thời.
Bởi nhiều đoạn đường bị dòng nước lũ cày xới, cuốn trôi như thế này.
Thì việc khắc phục các đoạn đường giao thông hư hỏng gặp nhiều khó khăn và mất nhiều thời gian.
Tuyến đường tỉnh, đường giao thông thôn và các cái ngầm tạm, cầu tạm.
Vào các cái bản làng ở miền núi thì bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Mặc dù đã được khôi phục tạm thời.
Nhưng cái việc đi lại của bà con hiện nay thì cũng đang còn hết sức khó khăn.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông. Ở.
Không chỉ có các tuyến quốc lộ mà các đường tỉnh lộ liên xã liên thôn.
Nhiều cầu treo tại các địa bàn miền núi của tỉnh Quảng Bình cũng bị lũ cuốn trôi gãy đổ.
Do đó, việc khắc phục giao thông để người dân đi lại sau mưa lũ sẽ rất khó khăn.
Tốn nhiều kinh phí, do vậy rất cần sự hỗ trợ tích cực của các bộ ngành trung ương.
Các đoàn thể và toàn xã hội.